Nghị kỷ luật đối với một số tổ chức Đảng liên quan đến vụ việc của ông Lê Hùng Sơn. Sau khi xem xét báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy và kết quả xem xét, đề nghị thi hành kỷ luật của các tổ chức Đảng tại các hội nghị trước đó, Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã thảo luận, phân tích và quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ba ông Đặng Quang Ngạn, Phó Bí thư Thường trực Huyện ủy, Vũ Văn Hiển, Ủy viên Ban Bí thư Huyện ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô, Nguyễn Quang Huy, Ủy viên Ban Thường vụ Huyện ủy, Chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy quân sự huyện.
Ông Ngạn phải chịu trách nhiệm với cương vị bí thư đảng ủy khối đảng, đoàn thể, thủ trưởng cơ quan huyện ủy.
Ông Vũ Văn Hiển với cương vị Ủy viên Ban Bí thư Huyện ủy và ông Nguyễn Quang Huy với cương vị Ủy viên Ban Thường vụ Huyện ủy.
Chịu trách nhiệm chung với những vi phạm, khuyết điểm của Ban Bí thư Huyện ủy.
Cả ba ông Ngạn, Hiển và Huy chịu trách nhiệm trong việc lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý, giáo dục đảng viên công chức.
Chịu trách nhiệm việc có nhiều cán bộ đảng viên công chức của Đảng bộ khối Đảng, đoàn thể và cơ quan huyện ủy vi phạm quy định về nêu gương.
Quy định những điều đảng viên không được làm, quy định về sử dụng rượu bia và kỷ luật kỷ cương công vụ.
Ông Ngạn, Hiển, Huy đều là phó trưởng ban chỉ đạo diễn tập trong chỉ đạo tổ chức thực hiện diễn tập khu vực phòng thủ.
Để các cơ quan tham mưu giúp việc và ban chỉ đạo diễn tập tổ chức liên hoan tổng kết diễn tập có bố trí sử dụng rượu vào buổi trưa ngày làm việc và bản thân ba ông cũng tham dự.
Đồng thời, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh đã thống nhất báo cáo Ủy ban Kiểm tra Trung ương xem xét.
Đề nghị cấp có thẩm quyền thi hành kỷ luật nghiêm minh theo quy định của Đảng đối với Ban Thường vụ Huyện ủy Cô Tô nhiệm kỳ.
Trước đó, tại kỳ họp thứ 23 ngày 25 tháng 11 năm 2021, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy khóa 15, nhiệm kỳ 2020-2025 đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với hai tổ chức đảng, bao gồm.
Đảng ủy quân sự huyện Cô Tô nhiệm kỳ 2020-2025 đã thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo Ban chỉ huy quân sự huyện trong việc để Ban chỉ huy quân sự huyện.
Tham mưu cho Ban chỉ đạo diễn tập tổ chức liên hoan tổng kết diễn tập khu vực phòng thủ năm 2021.
Tại nhà ăn liên cơ quan của huyện, bố trí sử dụng rượu vào buổi trưa ngày làm việc.
Thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo quản lý giáo dục, rèn luyện tu dưỡng đạo đức, lối sống của cán bộ, đảng viên để một số cán bộ lãnh đạo, chỉ huy của đơn vị vi phạm quy định về nêu gương.
Quy định những điều đảng viên không được làm, vi phạm kỷ luật, kỷ cương quân đội khi tham gia ăn uống trong giờ làm việc không nằm trong kế hoạch của đơn vị.

Chịu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, văn phòng huyện ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân huyện trong việc tham mưu, phối hợp ban chỉ đạo diễn tập tổ chức liên hoan tổng kết diễn tập, có bố trí sử dụng rượu vào buổi trưa ngày làm việc.
Tại nhà ăn liên cơ quan của huyện. Thực hiện không đầy đủ chức năng nhiệm vụ, không đôn đốc kiểm tra, giám sát, thực hiện các nhiệm vụ của đảng viên trong chi bộ để cán bộ, đảng viên vi phạm các quy định về nêu gương, quy định những điều đảng viên không được làm, quy định về sử dụng rượu, bia và kỷ luật kỷ cương công vụ.
Quyết định thi hành kỷ luật đối với một số đảng viên do thiếu trách nhiệm trong việc chấp hành nghị quyết, chỉ thị, quyết định, quy định, quy chế, kết luận của Đảng, pháp luật của nhà nước, làm ảnh hưởng xấu tới uy tín tổ chức Đảng, cơ quan đơn vị, vai trò tiên phong gương mẫu của đảng viên, vi phạm kỷ luật, kỷ cương công vụ, nội quy, quy chế kỷ luật nội bộ, vi phạm các quy định về sử dụng rượu bia trong giờ làm việc, làm ảnh hưởng tới tư cách đảng viên.
Quy định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với bốn ông.
Bà Phạm Quang Huy, huyện ủy viên, đảng ủy viên Đảng ủy khối Đảng, đoàn thể, bí thư chi bộ văn phòng huyện ủy, chánh văn phòng huyện ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân huyện. Bà Chu Thanh Diện, huyện ủy viên, chi ủy viên chi bộ Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện. Bà Nguyễn Thị Thủy, huyện ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện. Ông Lê Quang Hưng, Phó trưởng phòng Tài nguyên Môi trường Nông nghiệp huyện. Quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với 6 ông bà bao gồm Nguyễn Thị Mai, Phó Bí thư chi bộ Văn phòng huyện ủy, Phó Chánh Văn phòng huyện ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân huyện; Vũ Ngọc Hoàng, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh đoàn, Bí thư huyện đoàn Cô Tô; Đào Thư Thu, Phó Bí thư Đảng ủy Quân sự huyện, Chính trị viên Ban Chỉ huy Quân sự huyện; Vũ Văn Bằng, Ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ Quân sự huyện, Phó Chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy Quân sự huyện Cô Tô; Phạm Thị Hòa, chuyên viên phòng Tài nguyên Môi trường, Nông nghiệp huyện; Nguyễn Thị Phượng, chuyên viên phòng Tư pháp. Mới đây, một người dân ở tỉnh
Quảng Nam đăng tải lên mạng xã hội Facebook tỏ vẻ bức xúc khi Ủy ban Nhân dân xã mời lên cơ quan để nhận hỗ trợ do mưa bão năm 2020, nhưng số tiền nhận được chỉ 2.000 đồng.
Sáng ngày 26 tháng 11, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam cho biết đã chỉ đạo xác minh thông tin từ một người dân trên địa bàn huyện phản ánh việc nhận hỗ trợ thiệt hại do mưa bão gây ra với số tiền chỉ vỏn vẹn chỉ 2.000 đồng.
Trước đó, vào tối ngày 25 tháng 11, trên trang Facebook cá nhân có tên Nguyễn Chuyện đăng nội dung kèm hình ảnh phản ánh việc nhận hỗ trợ cây cối ngã đổ do bão chỉ với 2.000 đồng.
Bà con nghĩ sao bỏ cả buổi chiều lên nhận tiền bồi thường bão ngã cây cối năm 2020 với số tiền là 2.000 đồng.
Bà con cho một bình luận, nội dung đăng tải trên trang Facebook.
Trong đó, giấy mời của Ủy ban Nhân dân xã Tam Vinh, huyện Phú Ninh với nội dung kính mời bà Nguyễn Thị Kim Truyện đúng vào lúc 14 h ngày 25 tháng 11 năm 2021.
Đến tại nhà sinh hoạt văn hóa thôn Bình Thạnh, xã Tam Vinh để nhận tiền hỗ trợ thiệt hại do bão số 6 và số 9 gây ra năm 2020, kèm với giấy mời là tờ tiền trị giá 2.000 đồng.
Vụ việc sau khi đăng tải lên mạng xã hội Facebook ngay lập tức đã xôn xao và nhận được nhiều phản hồi trái chiều.
Tuy nhiên, sáng ngày 26 tháng 11, tài khoản Facebook này đã gỡ bỏ bài viết.
Liên quan vấn đề này, ông Nguyễn Văn Phú, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Tam Vinh xác nhận việc người dân trên nhận tiền hỗ trợ mưa bão chỉ 2.000 đồng là có thật.
Theo ông Phú, bà Nguyễn Thị Kim Chuyện là một trong số hộ dân bị thiệt hại do bão số 9 năm 2020 gây ra.
Sau bão, địa phương tiến hành kê khai để hỗ trợ cho nhân dân.
Qua kiểm tra thiệt hại thì gia đình bà Chuyện chỉ thiệt hại một cây chuối, diện tích thiệt hại là 10 m hai, mức độ thiệt hại là trên 70%.
Căn cứ vào diện tích thiệt hại, đối tượng cây trồng và mức độ thiệt hại nên khi áp dụng theo Nghị định số 02 năm 2017 của Chính phủ thì sẽ ra với mức hỗ trợ tiền mà bà Chuyện nhận được đó là 2.000 đồng.
Ông Phú cũng cho biết diện tích người dân thiệt hại ít thì tính ra số tiền thiệt hại ít.
Quá trình thực hiện các thủ tục đều đảm bảo theo quy định, kể cả quá trình niêm yết số tiền để chi trả cho nhân dân cũng thực hiện trong vòng 30 ngày.
Đồng thời, địa phương đã có thông báo niêm yết cụ thể để người dân đến, đối chiếu, kiểm tra, xem xét, nếu có vấn đề thì phản ánh.
Đến thời điểm hiện tại, địa phương chưa nhận được bất cứ phản ánh nào của người dân về vấn đề này.
Theo ông Nguyễn Văn Phú, toàn xã Tam Vinh có 588 trường hợp được nhận hỗ trợ do ảnh hưởng của mưa bão năm 2020.
Qua giả soát, mức hỗ trợ dưới 10 đồng có 31 trường hợp và dưới 20 triệu có 62 trường hợp.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tam Vinh thừa nhận và chia sẻ việc người dân đến ngồi chờ nhưng sau đó chỉ nhận được số tiền ít ỏi là 2.000 đồng.
Tuy nhiên, không có cách nào khác hơn được.
Người dân có thiệt hại do mưa bão đề nghị hỗ trợ thì xã ghi nhận để kê khai, hỗ trợ theo quy định.
Ai thiệt hại ít thì hưởng ít, ai thiệt hại nhiều thì nhà nước hỗ trợ nhiều.